Tính mạng trẻ. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cách điều trị phòng ngừa bệnh tay chân miệng ở trẻ.
Vâng, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, bệnh tay chân miệng là một căn bệnh là rất hay thường gặp ở trẻ em.
Vậy thì bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể là cái căn bệnh này thì có những cái dấu hiệu nhận biết ra sao ạ?
Tay chân miệng là một bệnh do virus gây ra.
Đặc trưng bởi tình trạng sốt và điển hình là các cái nốt ban ở trong miệng này.
Trong lòng bàn tay, bàn chân và một số các vị trí đặc trưng.
Bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, người lớn cũng có thể gặp nhưng ít hơn.
Và bệnh diễn ra quanh năm nhưng đôi khi nó sẽ bùng phát thành một vụ dịch cao điểm khoảng từ tháng 2 đến tháng 4.
Và từ tháng 9 đến tháng 12 trong năm.
Mặc dù bệnh tay chân miệng có thể gây ra bởi nhiều nguyên nhân khác nhau.
Các cái loại virus khác nhau sẽ cùng gây ra bệnh tay chân miệng với các cái đặc điểm tương đối là đặc trưng qua bốn giai đoạn.
giai đoạn một
Một là giai đoạn ủ bệnh, bệnh từ 3 đến 7 ngày thì trẻ thường không có biểu hiện gì cụ thể.
Giai đoạn 2 là giai đoạn khởi phát, có thể diễn ra quãng 1 đến 2 ngày sau thời gian ủ bệnh.
Trẻ sẽ bắt đầu xuất hiện các biểu hiện như sốt nhẹ này, đau họng này, biếng ăn, quấy khóc, đau rát miệng, tiêu chảy.
Giai đoạn 3 là sẽ là giai đoạn toàn phát, kéo dài từ 3 đến 10 ngày với các cái biểu hiện triệu chứng đặc trưng rõ ràng hơn.
Ví dụ như là lở loét.
Miệng, phát ban. Tình trạng loét miệng thì hay gặp sau khi sốt khoảng 1 đến 2 ngày.
Trẻ sẽ xuất hiện những cái nốt ban này, chấm đỏ ở phía trong miệng, trên đầu lưỡi hay vào miệng.
Các nốt ban này sẽ nhanh chóng trở thành bóng nước và sau đó nó sẽ loét ra.
Cái loét miệng sẽ làm cho trẻ bị đau dẫn đến biếng ăn và khó ăn.
Ngoài cái đặc điểm loét miệng thì phát ban cũng là cái triệu chứng đặc trưng và thường gặp.
Với các cái đặc điểm ban ở lòng bàn tay.
Lòng bàn chân, ban có thể gặp ở vị trí quanh mông, quanh hậu môn, quanh vùng sinh dục, ở khuỷu tay, ở đầu gối.
Còn giai đoạn 4, nếu chúng ta vượt qua cái giai đoạn tán phát một cách êm ả trôi qua thì giai đoạn 4 là giai đoạn hồi phục các triệu chứng lui dần.
Ban hết, trẻ đỡ đau miệng, ăn khá hơn và các dấu hiệu như là tiêu chảy hay là giật mình thì bắt đầu hết dần và trẻ ăn được trở lại, hồi phục.
Vâng, trong mùa hè này thì chúng ta thường thấy rằng là cái số lượng mà trẻ em bị tay chân miệng thì có xu hướng gia tăng.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết nguyên nhân của tình trạng này là do đâu ạ?
Nó có thể xảy ra do sự xâm nhập của covid Coxsackie hoặc là Enterovirus 71.
Trong đó EV71 thì ít gặp nhưng gây ra những biến chứng nặng nề hơn.
Cái đặc điểm là bị bệnh virus với cái triệu chứng lây bệnh là những cái virus sống trong đường tiêu hóa.
Lây từ người này sang người khác thông qua tiếp xúc trực tiếp với nước bọt này, chất dịch này, bọng nước, chất nôn hoặc giọt bắn.
Khi ho hắt hơi của người bệnh là cái đặc điểm.
Khi mà mùa hè là mùa thời tiết nóng, dịch tiết thì nhiều, các em bé thì đi học này, đi chơi này, tham gia các hoạt động như là du lịch này, trại hè này.
Hoặc là các cái hoạt động ở khu vực đông đúc nó dẫn đến cái việc là cái khả năng lây truyền của bệnh trong mùa hè sẽ gia tăng hơn so với các mùa khác.
Dẫn đến là các cái đợt dịch bệnh nó hay xảy ra vào mùa hè hơn.
Vâng, câu hỏi cuối.
Chúng tôi xin được gửi đến bác sĩ đó là bác sĩ có thể cho biết là đối với bệnh tay chân miệng thì chúng ta sẽ có những cái cách phòng ngừa ra sao ạ?
Hiện nay thì bệnh tay chân miệng chưa có vaccine phòng ngừa. Do đó thì chúng ta sẽ dùng các cái biện pháp chủ động phòng ngừa, ngăn chặn sự lây lan của bệnh qua các biện pháp.
Đầu tiên là chúng ta cần tập cho trẻ cái thói quen rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sau khi thay tã cho trẻ và sau khi tiếp xúc với các cái dịch tiết này, bọng nước trên da của trẻ.
Mình cần thường xuyên dọn dẹp khử trùng môi trường sống.
Và đồ chơi của trẻ. Khi trẻ bị bệnh thì bố mẹ nên cho trẻ cách ly tại nhà, hạn chế trẻ tiếp xúc với người khác để tránh cho bệnh lây lan ra diện rộng.
Rất cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc một Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.